Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã có những phương án tổ chức thêm nhiều tàu khách trên các tuyến để phục vụ cho khách du lịch. Đây được coi là giải pháp quan trọng để kích cầu du lịch sau một thời gian dài ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. 8 giờ sáng tại ga Long Biên, Hà Nội đã có rất đông khách.
cụ thể mua vé cách xa ngày đi tàu sẽ được giảm giá với các mức giảm khác nhau từ hai mươi đến bốn mươi

nếu như lượng hành khách tiếp tục tăng cao thì công ty cũng sẽ có kế hoạch lập thêm tàu đối thêm xe để phục vụ khách đi lại
Của hành khách. Cụ thể, mua vé cách xa ngày đi tàu sẽ được giảm giá với các mức giảm khác nhau từ 20 đến 40%. Công ty dự kiến sẽ đưa ra khoảng hơn 20.000 chỗ trong cái dịp mùng 2 tháng 9. Nếu như mà lượng hành khách tiếp tục tăng cao thì công ty cũng sẽ có cái kế hoạch lập thêm tàu, nối thêm xe để phục vụ khách đi lại. Dự kiến.
Nếu nhu cầu đi lại của hành khách tiếp tục tăng cao, ngành đường sắt sẽ tổ chức nối chuyến thêm tàu, áp dụng song song với các ưu đãi, các tour, combo trọn gói để phục vụ hành khách.
Trong thời gian tới, Đường sắt Việt Nam sẽ tiếp tục triển khai nhiều chương trình phúc lợi khác nhau, giúp người dân có nhiều trải nghiệm du lịch hơn.
Mới đây, tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện một nam giới điều khiển xe mô tô biển số 12P1.
Tại đường Bà Triệu, huyện phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng cấm.
Tiến hành kiểm tra thì tổ công tác đã phát hiện 80 lọ nghi là mật gấu tươi.
Quá trình làm việc xác định nam giới tên Trần Văn Toàn là người vận chuyển thuê số hàng trên cho Nguyễn Thị Bích Hậu sinh năm 1989, trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận 80 lọ thủy tinh nhỏ trên thân có ghi dòng chữ 1cc.
Mật gấu tươi nguyên chất 100% là của Hậu mua về để bán kiếm lời.
Ngoài ra, Hậu còn giao nộp hai đoạn sừng khai là sừng trâu, đồng thời khai nhận hiện đang giao bán trên mạng xã hội Facebook với tên Mộc Mộc.
Hai đoạn sừng này là sừng tê giác với giá từ 2 triệu đồng đến 4 triệu đồng một đoạn.
Và Công an tỉnh Lạng Sơn đã đề nghị người dân đã từng mua hàng sản phẩm động vật rừng với Nguyễn Thị Bích Hậu.
Liên hệ với phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường để cung cấp thông tin tài liệu liên quan cho cơ quan công an phục vụ công tác điều tra làm rõ, xử lý đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Còn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ phương tiện ghe gỗ của ông Trịnh Văn Hậu, 40 tuổi.
Tại tỉnh Đồng Nai để xác minh làm rõ về hành vi vận chuyển cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó vào dạng sáng ngày 18 tháng 8, lực lượng phối hợp phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh và Cảnh sát cơ động E29 Bộ Công an tuần tra bảo đảm trật tự an toàn đường thủy trên tuyến sông Đồng Nai.
Khi đến km 29, địa bàn xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa thì phát hiện ghe gỗ biển số đăng ký LA 00382 do ông Hậu điều khiển đang vận chuyển khoảng 21 mét khối cát trên phương tiện.
Qua kiểm tra, ông Hậu không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Và người điều khiển phương tiện cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Theo Tổng cục Hải quan, từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 15 tháng 8, có 9.906 ô tô nguyên chiếc được nhập khẩu vào Việt Nam với kim ngạch nhập khẩu lên đến 206,25 triệu đô la Mỹ.
So với nửa cuối tháng 7, số lượng xe nhập khẩu.
Tăng 67,9% và tăng 58,62% so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó, lượng xe loại 9 chỗ ngồi trở xuống chiếm tỷ lệ nhiều nhất với 8.840 xe, trị giá kim ngạch gần 147,6 triệu đô la Mỹ.
Về thị trường nhập khẩu, Thái Lan, Indonesia và Trung Quốc vẫn là những thị trường nhập khẩu ô tô lớn của Việt Nam.
Từ đầu năm đến nay, lượng xe nhập khẩu đạt 87.909 chiếc, kim ngạch đạt 2,074 tỷ đô la Mỹ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang cho biết, năm 2022, tổng sản lượng vải thiều tiêu thụ toàn tỉnh đạt trên 199.500 tấn.
Giá vải thiều đầu và cuối vụ ở mức cao, giữa vụ được duy trì ổn định.
Giá bán vải thiều bình quân của cả vụ 2022 ước đạt 22.100 đồng một kg.
Tổng doanh thu từ vải thiều và các dịch vụ phụ trợ vụ 2022 của tỉnh Bắc Giang ước đạt 6.785 tỷ đồng.
Trong đó, doanh thu từ vải thiều đạt khoảng 4.411 tỷ đồng.
Cao hơn so với năm 2021 là 137 tỷ đồng.
Doanh thu từ các hoạt động dịch vụ phụ trợ đạt khoảng 2.374 tỷ đồng.
Năm 2022, tổng sản lượng vải thiều Bắc Giang xuất khẩu đạt trên 75.900 tấn, chiếm 38,1% tổng sản lượng tiêu thụ.
Đường sắt giảm giá vé tàu đến 40% đối với hành khách mua vé cá nhân xa ngày đi tàu.
Thời gian áp dụng từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 và từ ngày 5 tháng 9 đến ngày 28 tháng 12.
Cụ thể, đối với một số đôi tàu thống nhất và tàu khách khu đoạn có cự ly vận chuyển nhất định.
Hành khách mua vé trước từ 5 đến 9 ngày được giảm 5%, từ 10 đến 19 ngày được giảm 10%.
Từ 20 đến 29 ngày được giảm 20%, từ 30 đến 39 ngày được giảm 30% và từ 40 ngày trở lên được giảm 40%.
Hành khách mua vé có mức giảm 5%, 10% khi đổi trả vé sẽ chịu mức phí đổi trả theo quy định hiện hành.
mức giảm hai mươi ba mươi
20%, 30% sẽ chịu phí đổi trả tương đương mức giảm và trả trước giờ tàu chạy 72 giờ.
Thưa quý vị, từ thành công của mô hình trồng nho hạ đen tại một số tỉnh thành trong cả nước.
Thì mới đây Bắc Ninh đã triển khai mô hình này tại xã Bình Dương, huyện Gia Bình.
Sau thời gian trồng thử nghiệm thì đã cho thấy giống nho hạ đen có khả năng sinh trưởng và phát triển tốt.
Góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Địa phương. Mặc dù vốn đầu tư ban đầu khá cao, nhưng với chị Sử, hiệu quả kinh tế mang lại từ trồng nho hạ đen là trông thấy rõ.
Mô hình này, chị Sử được tiếp cận cách sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Điều đó mở ra triển vọng làm giàu cho những nông dân dám nghĩ, dám làm tại nơi này.

sau thời gian trồng thử nghiệm thì đã cho thấy giống nho hạ đen có khả năng sinh trưởng và phát triển tốt

Làm quen được. Qua một năm triển khai cho thấy giá trị của nho hạ đen cao hơn với giống nho khác.
Hiện ở Bắc Ninh, nho hạ đen được bán tại vườn với giá 150.000 đồng một kg.
Bán sỉ khoảng 120 đến 130 nghìn đồng một kg.
Một vụ cho thu nhập gần 600 đến 700 triệu đồng.
Đây chính là những con số mang lại niềm vui, khuyến khích người nông dân làm giàu từ việc trồng nho hạ đen.
Cái hiệu quả của cái bước đầu tôi tính rằng là.
Thứ nhất là trồng được một vụ nhưng có thể thu hoạch được nhiều năm, 7 đến 8 năm.
Cái thứ hai là nó là một cây trồng thu một năm thu được hai vụ.
Một năm thu được hai vụ.
Về cái hiệu quả thì cái năng suất của cây nho thì chúng tôi tính toán là mỗi một sào.
Một đợt thu nó khoảng từ 5 đến 6 tạ.
Hiện nay, việc trồng nho hạ đen trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh ngày càng được nhiều người biết tới.
Và tiêu thụ với số lượng lớn.
Không những bán tại vườn mà qua cả các kênh thương mại điện tử, mạng xã hội.
Từ đó đem lại nguồn thu nhập cho các thành viên trong hợp tác xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Huyện cũng luôn là đồng hành cùng.
Với các chủ hộ, các chủ trang trại và các cá nhân mà mạnh dạn đầu tư.
Và xây dựng được các mô hình nông nghiệp.
Và nó góp phần vào cái cơ cấu kinh tế nông nghiệp của huyện.
Nó bền vững hơn và nó hiệu quả hơn.
Nhất là cái khu vực chuyển dịch vùng dùng trũng sang nuôi trồng thủy sản.
Và cũng như là cái vùng mà sản xuất lúa nó không được hiệu quả.
Thì sẽ đồng ý là cho chuyển sang phát triển các loại cây con mới.
Có giá trị kinh tế cao và hướng đến ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Có thể nói, mô hình trồng nho hạ đen.
Phù hợp với định hướng phát triển của nông nghiệp Bắc Ninh.
Chính vì vậy, tỉnh đang cố gắng đầu tư để mô hình trồng nho hạ đen.
Có điều kiện phát triển và ngày càng được nhân rộng.